Chuyện của bạn ý và bạn kia hiểu lầm.

Tát cho bạn ấy một phát đấy, nhưng mà nghĩ là thôi, nếu mà mình như thế thì.
Tự dưng mình rước họa vào.
Thân mình nên mình cứ bình tĩnh kệ thôi. Còn nếu mà mình là người
Mình là vợ mình biết.
nhóm sinh viên vẫn thiếu kỷ đứng ngoài cuộc
Vậy còn với hai cô bạn sinh viên này, liệu họ sẽ ứng xử như thế nào? Không.
Sao cả, các bạn sinh viên à? Này, ở đây làm gì đấy? Cái gì đấy? Em ơi, anh nhờ.

cô thấy nó bất xúc thì là cô đứng ra còn quan nghiệp

Trên phố, hãy bình tĩnh tìm sự trợ giúp, nhanh chóng.
Thoát khỏi rắc rối để bảo vệ sự an toàn của bản thân, tránh đôi co và.
Giải thích nhiều với đối tượng đang bị kích động.
Theo dõi trong phần tiếp theo của chương trình.

mà không có người không có đàn ông này thì có đàn ông khác
Đá. Tạo dáng đâu, anh dạy em đi. Người vợ trẻ đã bất ngờ lao.

không để cho mọi người ồn hảo ở đây

vẫn với tình huống cưng tự lần này vụ đánh kèm tới ra ngay trên cốp
đến rất nhiều người qua đoàn trên đường
Có sự thay đổi rõ rệt. Khoan cái gì mày đi ra đây. Đây. Anh nhìn thấy chúng nó ôm ấp nhau đúng không anh? Đây, chúng mày chụp ảnh với nhau ôm ấp nhau đây này. Tao điên lắm rồi đấy, mày bỏ ra. Rất nhiều những ánh mắt.

bình tĩnh em ơi bình tĩnh em ơi
Chiếc điện thoại rơi lên. Em ơi. Mày á, tiền của chồng tao bao nhiêu lâu hả? Bao nhiêu tiền của tao? Có vẻ như các thanh niên hoàn toàn.
Đứng ngoài cuộc.
Em ơi thôi thôi thôi khổ quá em.

đến lại nha có chồng cũng biết giữ đi đừng ra đây mà rà mồm

Không quan trọng thì buổi.
con phố bỗng trở nên hiếu kỳ hơn thấy rất nhiều xe dừng lại quan sát

Táo bình tĩnh, không vì một thằng đàn ông mà mình đánh.
Nữ cũng là như mình mà không.
Có người không có.
Đàn ông này.
này này này báo công an đi nhá
Người ồn ào ở đây mà mời ra một chỗ nào vắng người.
Hoặc là vào quán cà phê hoặc là để.
Giải thích hoặc là mình.

nó không có tiền đâu nó có tiền

Chả biết nào.
Đi về đi. Ra chỗ khác mà ấy. Nó chồng của em mà anh nhìn mặt nó còn cương cương lên như thế kia kìa, nó còn tiền này nó có tiền. Một hành động can thiệp kiên quyết và hiếm hoi. Thôi anh chị này cho ra chỗ khác đi. Cho một người gì cả nhá. Chả ra gì không? Thôi bây giờ ra có.
Mình cứ thấy hai bạn nữ cứ xông vào nhau mà bây giờ giữa đường giữa phố mà.
Quan trọng nhất là đây là trung tâm, chỗ này chỗ văn hóa.
Nếu anh là trường hợp rơi vào cái người đàn ông kia thì anh sẽ xử lý hai cô gái này như thế nào?
Nói chung là thì không dám.
Mà có rơi vào thì cũng phải đi kiếm chỗ khác.
Ai giữa đường giữa chợ này để vợ nó bắt gặp thì chết.
Đây là trường hợp có thể mình tổ chức một buổi gặp mặt ba người, mình nói thẳng với nhau về quan điểm của vấn đề đấy.
Có thể ta đưa ra tòa án ta giải quyết.
Khi chồng ngoại tình, phụ nữ luôn nghĩ sẽ trừng trị kẻ thứ ba.
Đó không phải là cách giải quyết vấn đề tốt nhất.
Bởi hành hung, lăng mạ người khác là hành vi xúc phạm danh dự nhân phẩm.
Tùy vào mức độ nghiêm trọng, bạn có thể bị xử lý hành chính và xử lý hình sự.
Hãy tỉnh táo kiểm soát hành vi của mình.
Còn nếu bạn rơi vào tình huống bất ngờ bị đánh ghen.
Hãy trang bị cho mình những kỹ năng xử lý tình huống một cách khôn ngoan.
Trước hết hãy biết bảo vệ bản thân mình để tránh khỏi những hậu quả đáng tiếc.